Cũng tại Bắc Giang, thông tin mới nhất có liên quan tới vụ tai nạn giao thông khiến 3 người trong một gia đình tử vong vào đêm ngày hôm qua tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Công an thành phố Bắc Giang đã tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với tài xế Nguyễn Quốc Thịnh, sinh năm 1987.
Trú tại số nhà 9 đường Đào Sư Tích, phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang.
Là cán bộ Ban Quản lý Bảo trì Đường bộ Bắc Giang thuộc Sở Giao thông Vận tải để điều tra làm rõ về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn gồm Nguyễn Mạnh Hưng sinh năm 1974, trú tại tổ dân phố Hòa Yên, phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang, điều khiển xe máy.
Xe của anh Hưng chở theo vợ là Dương Thị Quyên sinh năm 1978 và con gái là cháu Nguyễn Thùy Dương sinh năm 2009 ở cùng địa chỉ.
Cơ quan công an xác định tài xế Thịnh đã sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông ở mức 0,604 mg trên lít khí thở.
Không sử dụng các chất ma túy.
Trước đó vào khoảng.
24 h ngày 2 tháng 6, Công an thành phố Bắc Giang nhận được tin báo tại ngã tư đường Hùng Vương, Hoàng Văn Thụ.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến ba người tử vong tại chỗ.
Sau khi húc bay xe máy và ba người trên xe, chiếc xe ô tô này tiếp tục lao lên vỉa hè đâm vào một cây xanh đổ gục rồi quay ngang hư hỏng nặng.
Sau vụ tai nạn, tài xế điều khiển xe ô tô chỉ bị xây sát nhẹ.
Liên quan tới vụ việc ở tỉnh thất Bồng Lai.
Hay còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Chiều tối ngày 2 tháng 6.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An cho biết đã hoàn tất kết luận điều tra và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố 6 bị can.
Cả 6 bị can cùng trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An bị khởi tố về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Trong đó 5 bị can bị bắt tạm giam.
Riêng Lê Tùng Vân được cho tại ngoại nhưng áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo đó, bị can Lê Tùng Vân là người có vai trò tổ chức chỉ đạo để hai bị can là Nhất Nguyên và Nhị Nguyên tạo ra các tài khoản mạng xã hội.
Trong đó có hai kênh YouTube là Năm Chú Tiểu Thiền Am Bên Bờ Vũ Trụ và Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official.
Các tài khoản này đăng tải các video clip chứa nội dung vi phạm pháp luật, được dân mạng trong và ngoài nước theo dõi, chia sẻ, bình luận, gây ảnh hưởng xấu đến các tổ chức Phật giáo.
Uy tín của công an huyện Đức Hòa, gây bức xúc trong giới tăng ni Phật tử, tín đồ Phật giáo và dư luận xã hội.
Ngoài việc trực tiếp chỉ đạo, Lê Tùng Vân còn có những lời lẽ phát ngôn xuyên tạc giáo lý, xúi giục mọi người không tôn trọng tôn giáo và pháp luật.
Bị can Lê Tùng Vân cũng bị đề nghị truy tố theo các tình tiết tăng nặng vì phạm tội có tổ chức.
Tiếp tục với các thông tin khác, Công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công một chuyên án bắt đối tượng Nguyễn Tiến Toàn, 40 tuổi.
Trú tại thị trấn Tân Uyên, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Toàn được xác định là đối tượng cầm đầu của đường dây cho vay lãi nặng tín dụng đen trên địa bàn Tân Uyên.
Qua khám xét khẩn cấp 5 địa điểm, cơ quan công an đã phát hiện nhiều tài liệu đồ vật có liên quan tới hoạt động cho vay lãi nặng, tín dụng đen của các đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Toàn khai nhận đã cho những người khó khăn về tài chính trên địa bàn huyện Tân Uyên.
Vay với lãi suất từ 5 đến 7 đồng trên một triệu một ngày.
Để che lấp cho hoạt động cho vay lãi nặng tín dụng đen, đối tượng Toàn đã sử dụng các thủ đoạn rất tinh vi như.
Chuyển đổi thế chấp tài sản, chuyển lãi hợp thức hóa trong hoạt động giao dịch dân sự.
Đây là chuyên án thứ tư có liên quan tới cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự được Công an tỉnh Lai Châu phá thành công từ đầu năm 2022 đến nay.
Thưa quý vị và các bạn, một nhóm đối tượng móc túi chuyên nghiệp từ thành phố Hồ Chí Minh ra Đà Nẵng để hoạt động.
Với thủ đoạn lợi dụng sơ.
Hở của du khách tham gia các sự kiện lễ hội đông người để trà trộn, móc túi, trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, chỉ sau một thời gian ngắn vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã triệt xóa được ổ nhóm trên.
Sự kiện lễ hội Revive Water Run được tổ chức tại khu vực công viên Biển Đông, đường Võ Nguyên Giáp vào ngày 28 tháng 5 vừa qua.
Đã xảy ra hàng loạt vụ móc túi lấy đi nhiều điện thoại di động có giá trị của du khách và người dân tham gia sự kiện.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, ảnh hưởng lớn đến môi trường du lịch của thành phố.
Lãnh đạo công an quận Sơn Trà đã phối hợp với công an phường Phước Mỹ vào cuộc điều tra.
Qua công tác sàng lọc thì nổi lên một nhóm đối tượng gồm có hai nam và ba nữ, nói giọng Thành phố Hồ Chí Minh.
Lưu trú tại khách sạn Biển Vàng, đường Phạm Văn Đồng.
Thì nhận định của.
Ban chỉ huy đội và lãnh đạo công an quận.
Cho các trinh sát theo dõi những đối tượng này mật phục.
Vào cuộc điều tra, các trinh sát đã nắm được quy luật giờ giấc đi lại của nhóm đối tượng.
Đến chiều ngày 29 tháng 5, các đối tượng này tiến hành trả phòng để rời khách sạn.
Tình huống này cũng đã nằm trong dự kiến của các trinh sát.
Sau khi mà nhóm đối tượng nó lên taxi rời đi khỏi khách sạn Biển Vàng.
Thì di chuyển đến địa điểm đã được đóng lỏng của lực lượng cảnh sát hình sự Sơn Trà, đó là nhà ga.
Tại bến nhà ga thì.
Phối hợp với lại các lực lượng khác sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Được lệnh của ban chỉ huy đội cũng như lãnh đạo công an quận Sơn Trà.
Cho bí mật mời những đối tượng này ngay tại chỗ để kiểm tra.
Sau khi mà kiểm tra tư trang và đồ dùng cá nhân của các đối tượng.
Thì phát hiện là trong túi xách của một đối tượng nữ chứa đựng tổng cộng là 21 cái điện thoại.
Danh tính của nhóm móc túi chuyên nghiệp đến từ tp hcm.
Đã được làm rõ, bao gồm Nguyễn Văn Quý, 19 tuổi, Trương Thị Thảo, 20 tuổi.
Nguyễn Thị Ngọc Giàu, 26 tuổi, Nguyễn Ngọc Đăng Kiên, 19 tuổi.
Cùng chú tại tp Hcm, Nguyễn Thị Duy Diệp, 23 tuổi, tạm trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Với thủ đoạn lợi dụng những nơi tổ chức các sự kiện tập trung đông người để trà trộn.
Gian cảnh móc túi, các đối tượng đã thực hiện chót lọt ở nhiều địa phương.
Tại thành phố Đà Nẵng, chỉ trong thời gian ngắn, năm đối tượng đã thực hiện chót lọt 20 vụ móc túi.
Lấy đi 21 chiếc điện thoại di động đắt tiền của người dân và du khách.
Có ở Đà Nẵng có lễ hội Revive, tôi có hành vi trộm cắp tài sản của du khách.
Túi ai sơ hở thì móc, còn không thì đeo trước cổ tôi lấy vô lam tôi rạch. Đề nghị khi.
Người dân đến những chỗ đông người, tham gia các lễ hội, chợ đêm, vui chơi thì đề nghị nâng cao cảnh giác.
Tự bảo vệ tài sản của mình, không để các đối tượng lợi dụng những sơ hở thiếu sót.
Trong bảo vệ tài sản để mà bị móc túi, rạch túi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà đang tạm giữ hình sự nhóm móc túi này.
Để tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Lại xảy ra một vụ hỏa hoạn gây thiệt hại lớn 6 căn nhà tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Cụ thể vào lúc 0 giờ 10 phút ngày 3 tháng 6 tại hẻm 259 đường Thủ Khoa Huân, khóm Châu Long 5.
Phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã xảy ra một vụ cháy nhà dân chưa rõ nguyên nhân.
Làm thiệt hại 6 căn nhà, trong đó 4 căn nhà bị cháy hoàn toàn.
Rất may không có thiệt hại về người.
Nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố Châu Đốc đã phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ khu vực Châu Đốc tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút thì đám cháy đã được dập tắt.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc phối hợp với các đơn vị chức năng.
Khám nghiệm hiện trường, xác minh nguyên nhân của vụ cháy.
Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ 4 đối tượng trong vụ việc giết người xảy ra vào ngày hôm qua.
Tại khu công nghiệp Quang Châu, huyện Việt Yên.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Hoàng Văn Nhật, Trần Văn Hùng, Tống Khánh Duy cùng chú tại xã Biển Động.
Huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang và Chu Tiến Nam, trú tại xã Giáo Liêm, Sơn Động, Bắc Giang.
Trong đó Hoàng Văn Nhật là đối tượng đã trực tiếp đâm nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ một con dao là công cụ gây án.
Và tạm giữ hình sự 4 đối tượng trên về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 12 h 20 phút ngày 2 tháng 6, Công an huyện Việt Yên nhận được tin báo.
Về việc xảy ra vụ đánh nhau tại khu vực đường nội bộ gần công ty trách nhiệm hữu hạn GA Solar.
Khu công nghiệp Quang Châu. Qua xác minh.
Nạn nhân sinh năm 1984, trú tại huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn, hiện làm công nhân bốc vác.
Tại công ty vận tải Thái Hào, đơn vị vận chuyển máy móc đến công ty trách nhiệm hữu hạn GA Solar.
Bước đầu xác định do mâu thuẫn cá nhân, bốn đối tượng trên đã dùng dao, gậy đánh nạn nhân.
Trong đó đối tượng Nhật đã dùng dao đâm nạn nhân dẫn đến tử vong.
Kính thưa quý vị, sau hơn 15 năm chờ đợi, ngày 3 tháng 6, Trung tâm Tim mạch Trẻ Em.
Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm đã chính thức đi vào hoạt động.
Công trình được đầu tư bằng ngân sách thành phố với nhiều trang thiết bị hiện đại.
Để các bác sĩ có thể triển khai những kỹ thuật chuyên sâu cũng như là tiến tới giải quyết hết.
Tất cả các bệnh lý tim phức tạp ở trẻ em cũng như đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh.
Cho người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Trung tâm chuyên sâu phẫu thuật và can thiệp tim mạch trẻ em.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 được khởi công xây dựng từ năm 2019 với quy mô 215 giường bệnh.
Và 20 phòng mổ, trong đó có một phòng mổ hybrid, phòng mổ hiện đại bậc nhất hiện nay.
Trung tâm có 5 khoa gồm nội tim mạch, ngoại tim mạch, đơn vị thông tim điện sinh lý.
Hồi sức ngoại, hồi sức tim sẽ kế thừa những thành quả của đội ngũ chuyên gia.
Bác sĩ và nhân viên y tế Bệnh viện Nhi Đồng 1 trong lĩnh vực tim mạch.
Với nhiều trang thiết bị hiện đại, các bác sĩ có thể triển khai những kỹ thuật chuyên sâu.
Tiến tới giải quyết tất cả các bệnh lý tim phức tạp nhất, đồng thời thực hiện đào tạo.
Huấn luyện và chuyển giao các kỹ thuật về can thiệp tim mạch ở trẻ em.
Đặc biệt là thông tin can thiệp cho các bệnh viện trong và ngoài nước.
Đặc biệt, trung tâm sẽ triển khai kỹ thuật ghép tim trẻ em trong thời gian tới.
Sau một ngày nghị án, ngày 3 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt.
Nguyễn Thanh Tùng, 30 tuổi, trú tại xã Ân Lợi, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Với mức án chung thân về tội giết người và 9 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt là chung thân.
Tùng đã sát hại ông lão bán vé số cướp tài sản trong vụ án từng gây xôn xao dư luận.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thanh Tùng biết ông Vũ Đình Ngọc, 68 tuổi, bán vé số dạo.
Tại thị xã Bình Long thường đeo nhiều nhẫn bằng vàng trên người khi đi bán vé số.
Nên đã nảy sinh ý định chặn đường đánh ông Ngọc chiếm đoạt tài sản bán lấy tiền để trả nợ và tiêu xài.
Khoảng 4 giờ ngày 7 tháng 2 năm 2021, Tùng mang theo con dao dài chạy xe máy đến đoạn đường.
Qua khu vực đồng ruộng vắng vẻ thuộc địa bàn ấp Phú Lạc, xã Thanh Phú, thị xã Bình Long.
Rồi chặt một khúc tre tầm vông mang theo. Sau đó ẩn mình đợi ông Ngọc đi bán vé số ngang qua.
Đến khoảng 5 giờ cùng ngày, khi thấy ông Ngọc đi xe đạp chạy ngang qua, Tùng đã cầm đoạn tre tầm vông.
Bất ngờ đánh và cướp số vàng trên người ông Ngọc gồm hai chiếc nhẫn vàng năm chỉ.
Một chiếc nhẫn vàng ba chỉ và một giỏ sách có số tiền hơn 1,5 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Tổng trị giá tài sản Nguyễn Thanh Tùng chiếm đoạt được là 70 triệu 550 ngàn đồng.
Sáng cùng ngày, người dân đi đường phát hiện ông Ngọc tử vong nên đã trình báo cơ quan công an.
Đến ngày 16 tháng 2 năm 2021, Tùng bị bắt.
Tại phiên tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Phước đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Thanh Tùng mức án tử hình.
Trong quá trình xét xử, xem xét đánh giá tình tiết tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thanh Tùng mức án chung thân về tội giết người.
Và 9 năm tù giam về tội cướp tài sản, tổng hình phạt là chung thân.